Ngày 11 tháng 10, tỉnh Kon Tum đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10.
Và biểu dương khen thưởng doanh nghiệp doanh nhân tiêu biểu đã góp phần vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là sự đóng góp của các doanh nghiệp vào hoạt động an sinh trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Tại lễ kỷ niệm, các doanh nghiệp doanh nhân trên địa bàn tỉnh cùng nhau thảo luận chia sẻ những cách làm hay.
Việc làm ý nghĩa thiết thực cho cộng đồng.
Trong những năm qua, cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã và đang có những.
Đóng góp quan trọng vào ổn định kinh tế xã hội, góp phần tích cực vào việc giải quyết việc làm.
Tăng thu nhập cho người lao động, đặc biệt vùng đồng bào dân tộc thiểu số, giúp họ vươn lên thoát nghèo.
Đóng góp cho ngân sách nhà nước và thực hiện các chính sách an sinh xã hội.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum tặng bằng khen cho 19 doanh nghiệp.
Doanh nhân tiêu biểu xuất sắc năm 2019 và 5 doanh nghiệp có thành tích xuất sắc trong hoạt động an sinh xã hội.